Dùng hung khí đâm tài xế xe ôm để cướp tài sản, Lê Minh Tài, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an huyện Châu Thành bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 5 tháng 10, Tài đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Cần Thơ. Đến 23 giờ cùng ngày, đối tượng xuống xe gần siêu thị Go ở quận Cái Răng và thuê xe ôm trở về huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Tuy nhiên khi đến đoạn thuộc ấp Đông Thạnh, xã Đông Phước thì Tài lấy hung khí thủ sẵn trong người, đâm tài xế xe ôm nhiều nhát rồi cướp xe bỏ trốn.
Nhận được tin báo, Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang tổ chức truy bắt được Lê Minh Tài cùng tang vật tại một nhà trọ ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Rất may do được đưa đi cấp cứu kịp thời nên nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.